Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết chính phủ vừa đồng ý với đề xuất giấy phép lái xe được cấp 12 điểm mỗi năm.
Nếu tài xế không bị trừ hết điểm sẽ được cấp lại 12 điểm để áp dụng cho năm kế tiếp hoặc không vi phạm giao thông sẽ được cộng điểm.
Nội dung trên được Chính phủ thống nhất đưa vào nghị quyết số 123 sau phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật cuối tháng 8.
Chính phủ sẽ quy định cụ thể thẩm quyền, căn cứ, trình tự, thủ tục thực hiện, bảo đảm đơn giản hợp lý, tránh phiền hà cho người dân.
Việc này nhằm khuyến khích tài xế chấp hành tốt quy định luật giao thông và bảo đảm việc công bằng, thưởng phạt phân minh.